Trước đó, trong nghiên cứu được công bố ngày 6 tháng 4 trên tạp chí New England.
Nhóm chuyên gia phát hiện khả năng chống lại nguy cơ bệnh nặng không suy giảm sau 6 tuần tiêm mũi vaccine thứ tư.
Song họ nhấn mạnh cần thêm nghiên cứu để đánh giá khả năng bảo vệ lâu dài của liều bổ sung.
Ngoài ra, các nhà khoa học cũng không rõ hiệu quả này kéo dài bao lâu.
Các nhà phân tích hồ sơ sức khỏe của hơn 1,25 triệu người từ 60 tuổi trở lên được tiêm vaccine ở Israel.
Trong khi đó, tỷ lệ lây nhiễm sau một tháng tiêm mũi thứ tư thấp hơn nhóm chỉ tiêm 3 mũi vaccine COVID-19.
Các tác giả cho rằng hiệu quả bảo vệ chống lại Omicron có thể đạt đỉnh vào tuần thứ tư sau khi tiêm chủng.
Nhưng đến tuần thứ 8, khả năng bảo vệ chống lại nguy cơ lây nhiễm của mũi thứ tư giảm xuống chỉ còn hơn 50%.
Cho thấy nó sẽ suy yếu nhanh chóng.
Một nghiên cứu khác từ Israel vào tháng 3 cho thấy rằng.
Những người cao tuổi được tiêm nhắc lại lần thứ hai vaccine Pfizer có tỷ lệ tử vong thấp hơn 78.
So với những người chỉ tiêm một mũi.
Ngày 16 tháng 4 là ngày đầu tiên nhiều tỉnh thành Việt Nam tổ chức chiến dịch tiêm vaccine phòng COVID-19.
Cho trẻ từ 5 đến 11 tuổi.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, khoảng 30.000 học sinh lớp 6 được tiêm tại 109 điểm tiêm trên toàn thành phố.
Theo ghi nhận, các em cùng phụ huynh đến tiêm chủng đều vô cùng phấn khởi và an tâm.
Về sự chu đáo của các nhân viên.

Với hai bàn tiêm để đảm bảo công tác tiêm chủng cũng như công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Điểm này bố trí theo quy trình một chiều.
Theo đó, phụ huynh và học sinh được đo nhiệt độ và rửa tay sát khuẩn ngay từ cổng trường.
Sau đó, được thanh niên tình nguyện hướng dẫn vào khu vực ngồi chờ tiêm.
Trước khi tiêm, phụ huynh được nhân viên y tế thăm hỏi về tình trạng sức khỏe của học sinh.
Cũng như tư vấn theo dõi về các phản ứng sau tiêm.
Các học sinh cũng được thăm khám trước khi tiêm.
Tại bàn tiêm, nhân viên y tế thông tin về loại vaccine sẽ được tiêm cho trẻ.
Khu vực ngồi chờ theo dõi sau tiêm cũng được trang bị giường cấp cứu, bình oxy và y bác sĩ theo dõi.
Đại diện trường Trung học cơ sở Võ Trường Toản cho biết, tổng số học sinh lớp 6 của trường là 281 học sinh.
Trong đợt 1, trường tổ chức tiêm vaccine phòng COVID-19 cho những học sinh lớp 6 đủ 12 tuổi.
Riêng trong ngày khởi động chiến dịch tiêm vaccine phòng COVID-19, nhà trường chỉ tổ chức tiêm cho 70 học sinh.
Kết thúc 30 phút ngồi chờ sau tiêm, các học sinh và phụ huynh ra về trong tâm trạng phấn khởi.
Một phụ huynh khi ngồi đợi con tiêm cho biết, công tác tổ chức tiêm rất chu đáo và được các bác sĩ thăm khám sàng lọc rất kỹ.
Nên chị rất yên tâm, chị cũng được các bác sĩ hướng dẫn theo dõi bé về nhà sau khi tiêm.
Một em học sinh vui vẻ chia sẻ.
Tiêm xong em thấy bình thường và không đau như mình nghĩ.
Em cũng được bố mẹ và thầy cô tư vấn rất nhiều về tác dụng của việc tiêm vaccine phòng COVID-19 nên em cũng rất yên tâm.
Sau khi tiêm xong, em ngồi chờ ở phòng thư viện của trường và được đọc rất nhiều sách.
Chuyện hay nên cũng thấy thoải mái và không cảm thấy căng thẳng.
Theo ông Dương Anh Đức, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh.
Thành phố luôn tạo điều kiện cho trẻ học tập tốt nhất.
Một trong những điều kiện đó là phải tạo ra sự an toàn, an tâm.
Vì vậy, việc tiêm vaccine phòng covid 19 là điều kiện cần để học sinh an tâm đến trường.
Đảm bảo chất lượng giáo dục và tạo điều kiện cho học sinh tiếp thu kiến thức tốt hơn.
Tuy nhiên, trẻ em là đối tượng đặc biệt, vì thế tổ chức tiêm phải thật sự kỹ lưỡng, cẩn thận.
Chăm lo cho các em về tâm lý, chuẩn bị sức khỏe trước khi đến tiêm, quan tâm theo dõi sau tiêm.
Các đội tiêm được tập huấn kỹ lưỡng nhằm tổ chức tiêm tốt nhất.
Để trẻ được an toàn, thoải mái và phụ huynh cũng cảm thấy an tâm.
Trái ngược với tình hình tiêm chủng suôn sẻ tại tp hcm.
Ngày đầu tiêm vaccine cho trẻ từ 5 đến 11 tuổi tại Hà Nội ghi nhận số trẻ đến tiêm khá thấp.
Chỉ có hơn 50 trên tổng số 160 học sinh đến tiêm vaccine COVID-19.
Tại điểm trung học cơ sở Nguyễn Du, huyện Sóc Sơn.
Đây là nơi đầu tiên tại Hà Nội tiến hành tiêm ngừa COVID-19 cho trẻ từ 5 đến dưới 12 tuổi.
Trao đổi về vấn đề chỉ có 30% học sinh đến tiêm trong ngày 16 tháng 4.
Một lãnh đạo của trường trung học cơ sở Nguyễn Du chia sẻ.
Ngay sau khi tiếp nhận lô vaccine Moderna đầu tiên vào tối 15 tháng.
Trạm y tế xã Phù Lỗ, huyện Sóc Sơn cùng với nhà trường đã tiến hành nhắn tin thông báo.
Rất cụ thể cho các gia đình đưa học sinh đến tiêm trong sáng 16 tháng 4.
Tuy nhiên, đến hết buổi sáng chỉ có hơn 50 học sinh trên tổng số 160 em.
Có chỉ định tiêm đợt này đến tiêm chủng.
Được biết, nhóm trẻ tiêm đợt đầu tiên này là thuộc khối lớp 6 dưới 12 tuổi.
Việc tiêm cho trẻ từ 5 đến dưới 12 tuổi sẽ được tiến hành từ khối lớp 6.
Sau đó hạ dần độ tuổi tiêm.
Lý giải về thực tế này, một cán bộ y tế của trạm y tế xã Phù Lỗ cho rằng có ba nguyên nhân chính.
Thứ nhất là nhiều gia đình vẫn chưa cảm thấy an tâm khi cho con em mình tiêm vaccine COVID-19.
Thứ hai là theo quy định, những trẻ đã nhiễm COVID-19 phải sau 3 tháng mới được tiêm vaccine.
Khi lập danh sách, có thể một số gia đình chưa nói rõ về tình trạng sức khỏe của trẻ cho các cán bộ y tế.
Và nguyên nhân thứ ba có thể là do sáng nay Hà Nội có mưa lớn nên nhiều gia đình có tâm lý e ngại.
Theo Phó Giáo sư Tiến sĩ Phan Trọng Lân, Cục trưởng Cục Y tế Dự phòng Bộ Y tế.
Tính đến nay, trên cả nước có khoảng 11,8 triệu trẻ trong độ tuổi từ 5 đến dưới 12 tuổi.
Trong đó có khoảng 8,2 triệu trẻ chưa mắc COVID-19.
Ông Lân cho biết thêm, như vậy có khoảng 3,6 triệu trẻ đã mắc Covid-19 trong thời gian vừa qua.
Với những trẻ đã mắc Covid-19, cần trì hoãn tiêm chủng cho đến 3 tháng sau khi âm tính.
Như vậy chúng tôi dự kiến đến tháng 7, tháng 8 sẽ hoàn thành tiêm chủng cho trẻ.
Hiện nay, trên thế giới đã có 53 quốc gia tiến hành tiêm và có kế hoạch tiêm chủng cho trẻ.
Từ 5 đến dưới 12 tuổi, đặc biệt là các nước phát triển.
Còn tại Việt Nam, hiện theo khảo sát có khoảng 30% phụ huynh chưa đồng ý cho con tiêm phòng vaccine covid.